Ngày 24 tháng 2, tại khu lưu niệm Đại thi hào Nguyễn Du, Hội Nhà văn Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ phát động cuộc thi sáng tác văn tế Đại thi hào Nguyễn Du và bạn đọc Thuộc Kiều.
Hai cuộc thi sáng tác văn tế Đại thi hào Nguyễn Du và Bạn đọc thuộc Kiều là cơ hội để các thế hệ hậu sinh ôn lại và mở rộng thêm, đi sâu vào thân thế, hành trang, sự nghiệp của Nguyễn Du.
Đây cũng là dịp để người dân Việt Nam tiếp cận, thấm sâu hơn những giá trị nhân văn và nghệ thuật bất hủ của truyện Kiều.
Thời gian diễn ra cuộc thi từ ngày 15 tháng 2 năm 2019 đến ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Nguyễn Du sinh năm 1766, mất năm 1820, tên chữ là Tố Như, quê ở xã Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Nguyễn Du là nhà thơ thiên tài của dân tộc Việt Nam với tầm vóc và vị thế khó ai sánh nổi.
Ông đã để lại cho hậu thế một di sản văn học vô cùng quý giá.
Cả chữ Hán lẫn chữ Nôm.